Dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng tiếp tục đăng đàn trả lời chất vấn.
Trong phiên chất vấn sáng nay, những vấn đề liên quan đến giải pháp hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai, tăng trưởng tín dụng, vấn đề an toàn trong thanh toán đã được nhiều đại biểu chất vấn.
Đề cập tới thiệt hại do bão lũ gây ra tại các tỉnh miền Trung vừa qua, các đại biểu cho rằng việc kinh doanh của người dân trong nông nghiệp và đánh bắt hải sản là rất lớn.
Do vậy, chủ yếu người dân vay vốn từ ngân hàng. Đại biểu Đặng Ngọc Nghĩa, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thừa Thiên Huế đặt câu hỏi cho Thống đốc Ngân hàng Nhà nước có giải pháp nào về việc khoanh nợ, lãi suất để người dân yên tâm.
Trên cương vị thống đốc, đồng chí có những giải pháp cấp bách nào để như khoanh nợ, giãn nợ và hỗ trợ lãi suất? Cái này tôi đề nghị hết sức cụ thể.
Vừa rồi đồng chí trả lời nhưng mà tôi thấy là chưa rõ lắm.
Chúng tôi đã có chỉ đạo là các tổ chức tín dụng phải thực hiện việc cơ cấu lại nợ, điều chỉnh kỳ hạn trả nợ, rồi là miễn giảm lãi suất và tiếp tục cho vay mới.
Các tổ chức tín dụng đã thực hiện cái việc đó.
Còn trên cơ sở để đánh giá, hiện nay đang chỉ đạo tiếp tục đánh giá cái ảnh hưởng thiệt hại của cơn bão số 10 và cơn bão số 12.
Chúng tôi chỉ đạo là các ngân hàng thương mại và các ngân hàng nhà nước trên địa bàn tỉnh, thành phố phải chủ động phối hợp, rà soát và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố để có các chỉ đạo.
Còn phía ngân hàng nhà nước thì chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường yêu cầu các cái tổ chức tín dụng thực hiện các cái nhiệm vụ, đặc biệt là phải cho vay mới, miễn giảm lãi suất và cho vay mới để bà con khắc phục cái thiệt hại do bão lũ.
Đồng thời đối với hệ thống ngân hàng Chính sách xã hội thì phải tập trung rà soát.
Vừa qua đã rà soát và tới đây sẽ tiếp tục rà soát những cái thiệt hại để tiến hành khoanh nợ, giãn nợ và kể cả trong trường hợp cần thiết thì báo cáo Ngân hàng Nhà nước và Bộ Tài chính để báo cáo Thủ tướng Chính phủ cho xóa nợ.
Bên cạnh những câu hỏi chất vấn về việc quy định trần lãi suất trong bối cảnh hoạt động ngân hàng an toàn như hiện nay, đại biểu Phạm Đình Cúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hỏi cho biết hiện có thông tin người Việt Nam đang chi 3 tỷ đô la Mỹ mua nhà ở nước ngoài.
Từ đó đặt ra câu hỏi, số lượng này có phải là người Việt Nam sang Mỹ để mua bất động sản hay không? Việc giám sát dòng tiền ra nước ngoài của ngân hàng nhà nước như thế nào?
Xin ông cho biết số liệu này có phải là.
Lượng ngoại tệ chuyển từ Việt Nam sang Mỹ để mua bất động sản hay không? Có cơ chế kiểm soát, giám sát dòng tiền ra nước ngoài hiện nay của ngân hàng nhà nước thế nào?
Không có cơ sở để khẳng định là cái con số này là dòng ngoại tệ chuyển tiền ở Việt Nam ra để mua bất động sản tại Mỹ.
Vì hiện nay là số liệu người Việt Nam mua bất động sản tại Mỹ là do Hiệp hội Quốc gia các chuyên viên địa ốc của Mỹ công bố, được thực hiện qua cái phiếu điều tra.
Thì ở đây số liệu có thể là người Việt Nam mà.
Định cư ở Mỹ nhưng mà chưa có cái quốc tịch Mỹ thì họ cũng tính vào là người nước ngoài.
Và thứ hai là công dân Việt Nam nhưng sinh sống ở các quốc gia khác nhưng đến Mỹ mua nhà thì cũng được tính là người Việt Nam.
Thì trên thực tế thì cũng các cái quy định về quản lý ngoại hối và quy định pháp luật có liên quan thì cũng đã kiểm soát chặt chẽ các giao dịch chuyển tiền ra nước ngoài.
Nhưng trên thực tế cũng có thể có một số trường hợp thì vẫn lợi dụng các cái quy định của pháp luật để chuyển tiền bất hợp pháp ra nước ngoài qua các trung gian chuyển tiền.
trong sáng nay ngay sau khi thống đốc ngân hàng
Ngay sau khi Thống đốc Ngân hàng Nhà nước kết thúc phần chất vấn và trả lời chất vấn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đăng đàn trả lời chất vấn các vấn đề liên quan đến việc triển khai ứng dụng công nghệ thông tin, đáp ứng yêu cầu cải cách hành chính, nhất là cải cách thủ tục hành chính và xây dựng chính phủ điện tử, công tác quản lý nhà nước về báo chí truyền thông, về hệ thống dịch vụ truyền thông, việc xã hội hóa các chương trình phát thanh truyền hình, giải pháp kiểm soát, hạn chế thông tin xấu, độc hại, phản cảm trên mạng.